Song với nhiều người thì hết Tết vẫn còn xuân.
Bởi vẫn còn quan niệm rằng tháng Giêng là tháng ăn chơi.
Có thể nói rằng là câu ca dao rất là quen thuộc.
Từ xa xưa gắn bó với phong cách và văn hóa sinh hoạt của đời sống nông nghiệp.
Nếu như cách đây vài năm trước thì điều này xảy ra khá phổ biến.
Thế nhưng giờ tại nhiều nơi, cán bộ nhân viên công chức.
Đã bắt tay ngay vào công việc, không để tháng giêng còn là tháng ăn chơi.
Sau kỳ nghỉ Tết Quý Mão 2024.
Lượng người dân tới làm thủ tục hành chính.
Tại các cơ quan hành chính nhà nước vẫn còn thưa vắng.
Tuy nhiên, tại Ủy ban nhân dân các phường đã bố trí cán bộ túc trực.
Sẵn sàng hỗ trợ những vướng mắc của người dân.
Niềm nở vui vẻ năm mới thì làm thì cũng nói chung là tươi vui.
Thì kể cả lúc nào cũng tươi vui.
Mặc dù rất mệt mỏi.
Bản thân là người dân, tôi xin chân thành cảm ơn.
Các chị là rất là nhiệt tình.
Các cái nhiệm vụ của ngày đầu xuân cũng như là những ngày bình thường thôi.
Chỉ có khác là cái không khí sau một kỳ nghỉ lễ.
Thì anh em cũng phấn khởi.
Và gặp mặt thì chúc mừng nhau.
Trong một năm để mình hoàn thành xuất sắc được mọi nhiệm vụ.
Với khẩu hiệu hành động vì nhân dân phục vụ.
trong những ngày khai xuân quý máu hai nghìn hai mươi
2023, các đơn vị lực lượng.
Công an đã huy động tối đa quân số.
Nhanh nhất giải quyết công việc đầu năm mới của người dân.
Thì nhanh gọn, dễ dàng cho mọi người đến làm chứng minh thư.
Hay là làm căn cước công dân hay là bất cứ công việc gì.
Tôi rất mừng vì Việt Nam càng ngày càng phát triển hơn.
Mọi thủ tục rất là nhanh gọn, dễ dàng và thân thiện.
Để làm sao trong những ngày đầu xuân.
Khi mà triển khai công việc trọng tâm.
Đến toàn cán bộ chiến sĩ và đối với những người dân.
Làm sao mà khi lên các thủ tục gặp để làm việc.
Để làm sao tránh không phải đợi chờ.
Mà mọi cái để chế độ của công dân về thủ tục hành chính.
Thì công an phường sẽ giải quyết một cách nhanh nhất.
Nhanh chóng bắt tay ngay vào công việc từ đầu xuân.
Đây là yêu cầu đang được đặt ra đối với các cấp ngành địa phương, doanh nghiệp và người dân.
Không vì quan niệm tháng giêng là tháng ăn chơi.
Xưa cũ mà tác phong đủng đỉnh vào cơ quan hay nhà máy.
Vâng, vậy cần phải có những giải pháp nào để từng bước thay đổi?
Xóa bỏ quan điểm xưa cũ này để giành kết quả tốt nhất.
Ngay từ ngày đầu tháng đầu của xuân mới 2024.
Xung quanh nội dung này, Vấn đề Chính sách đã có cuộc trao đổi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung, chuyên gia văn hóa.
Để có những phân tích cụ thể.
Và đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng, trong cuộc sống hiện đại như ngày nay.
Thì ông có những chia sẻ gì về quan điểm tháng Giêng là tháng ăn chơi?
Với những thay đổi như thế nào ạ?
Cả tháng Giêng là theo như truyền thống văn minh nông nghiệp.
Là đúng là một cái tháng mà người ta nghỉ ngơi.
Để chuẩn bị bước vào một cái mùa vụ mới.
Nhưng mà rõ ràng là trong vòng 35 năm qua.
Khi chúng ta bước vào cái thời kỳ đổi mới.
Thì chúng ta đang chuyển từ văn minh nông nghiệp.
Sang văn minh công nghiệp.
Cho nên chúng ta thấy rằng là cái tâm lý.
Cũng như là cái câu nói là.
Giêng tháng ăn chơi hiện nay nó cũng không còn đúng.
Với lại nguyên dạng trước kia nữa.
Mà đang có những cái dịch chuyển.
Từng bộ phận một.
Tất nhiên cái sự dịch chuyển nó không phải toàn xã hội.
Mà trong quá trình dịch chuyển như thế.
Thì có những lực lượng làm xuyên Tết.
Có những lực lượng tháng ngày mùng 3, mùng 4 Tết.
Đã bắt đầu phải đến cơ quan xí nghiệp để làm việc rồi.
Và đặc biệt là như là những lực lượng công an.
Rồi thì y tế, rồi quân đội.
Và một số những lực lượng khác.
Là phải ứng trực thường xuyên trong suốt cả dịp Tết.
Và như vậy có thể thấy những thay đổi.
Để không còn tháng Giêng là tháng ăn chơi.
Tuy nhiên tại một số nơi.
Thậm chí là một bộ phận cán bộ công chức viên chức.
Thì vẫn còn tâm lý nghỉ ngơi sau Tết.
Chưa bắt tay ngay vào công việc.
Điều này cho thấy những vấn đề gì còn tồn tại ạ?
Ra ngoài Tết là rất là nhiều người cũng muốn nghỉ ngơi.
Đúng không ạ?
Và đặc biệt nữa là cũng còn một số.
Cái không nhỏ những cán bộ công chức viên chức.
Đúng không ạ?
Khi mà đến cơ quan giai đoạn sau Tết.
Thì có thể là đến để mà gọi là tham gia để có mặt thôi.
Chứ thực ra là cũng chưa sẵn sàng bắt tay vào công việc.
Thì tất cả những cái điều đó.
Thì các cơ quan, các thủ trưởng các đơn vị cơ quan.
Người ta cũng đã lường trước và cũng đã nhắc nhở anh em rồi.
Cho nên là 1-2 năm vừa qua tôi thấy rằng là.
Cái hiện tượng mà đi du xuân cũng như hiện tượng đi chúc Tết.
Vào cái dịp mà bắt đầu gọi là đầu xuân.
Thì nó cũng giảm đi rất nhiều.
Tuy nhiên là nó vẫn còn tồn tại ở đâu đó.
Trong một số những cái nhóm cán bộ công chức, viên chức.
Hoặc là một số cái cơ quan.
Mà người ta có thể là tranh thủ.
Để mà gọi là nghỉ thêm một cái vài ngày nữa.
Sau khi mà cái kỳ nghỉ theo quy định của nhà nước đã kết thúc.
Vâng, vậy dưới góc độ nhìn nhận của mình.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Cần có những giải pháp chính sách như thế nào?
Để tinh thần kỷ cương làm việc ngay trong ngày đầu năm mới.
Được thực hiện một cách nghiêm minh.
Nhất là sự thay đổi trong cán bộ công chức ạ?
Muốn để mà duy trì tốt.
Theo đúng như là cái trật tự kỷ cương của nhà nước nêu ra.
Thì mọi người cán bộ công chức viên chức nhà nước.
Công nhân viên nói chung cũng cần phải tìm hiểu luật lao động.
Và mình cũng phải xác định rằng là bây giờ.
Xã hội hiện đại mình là một bộ phận của đơn vị cơ quan của mình.
Nếu như mà chúng ta đến cơ quan muộn.
Chúng ta không tham gia vào dây chuyền sản xuất.
Thì có nghĩa là dây chuyền sản xuất đó.
Nó sẽ bị giảm năng suất đi và nó sẽ không bảo đảm được chất lượng.
Cho nên là việc chúng ta xác định cái vai trò, vị trí, trách nhiệm của mình.
Trước công việc, trước nhân dân, trước Đảng, Nhà nước.
Điều đó là điều rất là quan trọng.
Thứ hai nữa là thủ trưởng các đơn vị, các bộ phận.
Cũng cần phải thấy hết trách nhiệm của mình.
Cần phải có sự đôn đốc nhắc nhở.
Những nhân viên của mình, anh em.
Trong cái phạm vi quản lý của mình.
Để huy động làm sao họ có cái sự chuẩn bị sẵn sàng.
Cả về tinh thần cũng như về mặt sức khỏe.
Để mà cùng gọi là hợp tác với lại đồng nghiệp của mình.
Để mà hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và đương nhiên là bên cạnh những cái gọi là tuyên truyền vận động.
Thế thì chúng ta cũng cần phải cũng có những cái hình thức.
Để mà xử lý những ai mà vi phạm.
Nếu như mà cố tình vi phạm và vi phạm.
Mà để xảy ra những hậu quả nghiêm trọng.
Thì rõ ràng là cũng cần phải có những cái xử lý.
Để giữa cái người tốt.
Và người không tốt.
Giữa người có ý thức và người ý thức chưa tốt.
Nó có cái sự phân biệt.
Thì nó mới thúc đẩy cái sự thi đua.
Và cái ý thức trách nhiệm nói chung.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.